Doanh nghiệp nhà nước hết sức cần thiết cho sự phát triển của đất nước.
Các nước trên thế giới cũng đều có doanh nghiệp nhà nước để điều tiết nền kinh tế.
Người điều hành phải quyết tâm, phải có quan điểm rõ ràng.
Cùng đó là phải gỡ thể chế cho doanh nghiệp, tạo thuận lợi cho phát triển.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị đổi mới.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước diễn ra vào sáng nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Đó là đóng góp của nhiều doanh nghiệp nhà nước còn thấp.
Nếu quản trị tốt hơn đầu tư, nhất là đầu tư khoa học công nghệ tốt hơn.
Thì đóng góp sẽ tốt hơn nữa. Đây là điều chúng ta trăn trở.
Bên cạnh đó còn nợ xấu, thua lỗ, thất thoát lớn.
Thời gian qua có nhiều vụ việc tham nhũng tiêu cực và một số vụ án khởi tố.
Các bộ lãnh đạo các tập đoàn tổng công ty và bộ ngành địa phương liên quan.
Việc này có nhiều nguyên nhân, vừa do cơ chế chính sách, vừa do lỗi buông lỏng quản lý nhà nước.
Trong một thời gian dài.
Đặc biệt là lỗi chủ quan, cán bộ, tổ chức liên quan, trong đó có việc tham nhũng tiêu cực lớn.
Quan điểm của Đảng, Nhà nước ta là tiếp tục thực hiện nghiêm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Khắc phục các khuyết điểm hạn chế trong cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Chính phủ sẽ chủ động chỉ đạo rà soát hoàn thiện cơ chế chính sách để tập trung khắc phục.
Về phía các đồng chí, những người đứng đầu tập đoàn tổng công ty doanh nghiệp nhà nước.
Những người thực hiện cần chấn chỉnh đổi mới mọi mặt hoạt động.
Đặc biệt là việc thực hiện các chế độ chính sách quy định pháp luật.
Thủ tướng nêu các yêu cầu cụ thể đặt ra đối với các cấp, các ngành, tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước.
Đó là cơ cấu lại, cổ phần hóa, thoái vốn theo nguyên tắc thị trường, công khai minh bạch.
Không làm thất thoát vốn tài sản nhà nước.
Các tập đoàn, các tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước phải tập trung hơn nữa cho việc sản xuất kinh doanh.
Không để ảnh hưởng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tôi nói ý là gì? Tức là sau một số đợt thanh tra, sau số tình hình thì không ai làm việc gì cả. Thậm chí cơ quan nhà nước một số sở cũng chạy bữa ra không chuyển động phục vụ nhân dân, phục vụ doanh nghiệp. Rồi trong doanh nghiệp cũng không có tinh thần dám nghĩ, dám làm, chỉ bàn toàn cái chuyện cũ, đối phó, lo lắng, sợ trách nhiệm. Thì cái này công chí chấn chỉnh. Nếu như địa phương A, địa phương B có chuyện này chuyện khác mà chúng ta dừng lại thì cũng chỉ tụt hậu. Thủ tướng cũng yêu cầu công tác thanh tra kiểm tra phải hết sức chặt chẽ theo đúng quy định, mỗi năm một lần.
Để bảo đảm sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, tránh gây hoang mang cho doanh nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh, tinh thần chỉ đạo chung của chính phủ là tạo mọi thuận lợi về cơ chế.
Chính sách, pháp luật để thực hiện. Trường hợp có vướng mắc thì phải rà soát, đề xuất, sửa đổi ngay.
Đồng thời phải thực thi nghiêm pháp luật, không để có lỗ hổng pháp lý và tái diễn những vi phạm trong cổ phần hóa thoái vốn.
Là cơ cáo lại đổi mới doanh nghiệp nhà nước trên cơ sở các tiêu chí phân loại doanh nghiệp nhà nước.
Doanh nghiệp có vốn nhà nước thuộc các ngành lĩnh vực, phấn đấu hoàn thành thoái vốn tại các doanh nghiệp.
Mà nhà nước không cần nắm giữ, tham gia góp vốn, tập trung xử lý dứt điểm các tập đoàn kinh tế.
Tổng công ty nhà nước, các dự án công trình đầu tư của nhà nước kém hiệu quả, thua lỗ kéo dài.
Phấn đấu đáp ứng các chuẩn mực quốc tế về quản trị doanh nghiệp, nâng cao một bước quan trọng hiệu quả.
Sản xuất kinh doanh, chất lượng sản phẩm, năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp nhà nước.
Bây giờ cạnh tranh, kinh tế thị trường có nhiều thứ nhưng mà cạnh tranh là quan trọng.
Không chỉ lưu ý cái này.
Trong đó chúng tôi sẽ tập trung xử lý cùng các bộ, vừa rồi các bộ cũng làm rất cố gắng cái này.
Là tập trung xử lý những doanh nghiệp thua lỗ để cái gì mà khắc phục được thì khắc phục.
Cái gì thanh lý, xử lý, giải quyết thì dứt điểm trong cái thời gian đến.
Đối với các doanh nghiệp có khả năng không hoàn.
Thành kế hoạch cổ phần hóa do lý do khách quan.
Cần kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ các khó khăn vướng mắc để xem xét giải quyết.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành chức năng khẩn trương tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của các tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước.
Để trình cấp có thẩm quyền sửa đổi ngay các quy định liên quan đến xác định giá trị quyền sử dụng đất.
Giá trị doanh nghiệp cổ phần hóa, quy trình cổ phần hóa thoái vốn.